Mặc dù đất của Nguyễn Xuân Quyết sinh năm 1960 trú tại phường Dương Đông.
Thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang đã được nhà nước thu hồi và bồi hoàn.
Nhưng do thời điểm đó thì đất Phú Quốc được thổi giá lên rất cao nên Quyết đã nảy sinh lòng tham.
Đem thửa đất này bán cho người khác với giá hơn 2 tỷ đồng.
Đến khi người mua làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì mới phát hiện ra mình bị lừa.
Với tội danh trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Xuân Quyết 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2007, Quyết có thửa đất và hoa màu trên đất với diện tích là trên 15.000 m2.
Tại ấp Rạch Vẹm, xã Gành Dầu, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất nói trên.
Đồng thời bồi thường hỗ trợ hoa màu trên đất. Quyết đồng ý và đã nhận tiền bồi thường xong.
Giữa năm 2017, đất Phú Quốc được thổi lên.
Rất cao nên vào giữa tháng 11 năm 2017, Quyết bán miếng đất trên cho ông Lê Văn Đông.
Với số tiền trên 2,1 tỷ đồng. Đến khoảng năm 2019, ông Đông làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì mới phát hiện thửa đất mua của Quyết đã bị nhà nước thu.